Là một trong hai hệ thống tiêu úng chống ngập cho thành phố Nam Định, nhưng do không có hệ thống xử lý nước thải.
Trạm bơm Quán Chuột lại trở thành tác nhân gây ô nhiễm trực tiếp cho môi trường chung quanh trước khi đổ ra sông Hồng.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân ở ba thôn của xã Mỹ Tân, huyện Mỹ Lộc.
Đây là dòng nước từ miệng cống trạm bơm Quán Chuột của thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định xả thẳng ra sông Hồng.
Nước đen kịt, nhiều đoạn bọt nổi lênh bềnh, bốc mùi hôi thối rất khó chịu.
Tại điểm giao nhau giữa kênh xả của trạm bơm với dòng sông Hồng, dễ dàng nhận ra hai vùng nước riêng biệt chỉ bằng mắt thường.
Về cái xả bọt của họ là bơm ra thì nó như là một cái đống rơm đống rạ.
Rồi nhất là sau cái đầu cái trạm bơm là nó có những cái đống bọt nó lên như là một cái mái nhà mà mùi rất thối.
Đi ra ngoài sông Hồng này, ra gió may thì nó bay tung hết xuống khu vực dân cư của hai xóm Hồng Phú và xóm Tân Lệ chúng tôi đây.
Nó rơi xuống là cây cối chết.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, trạm bơm Quán Chuột do Công ty Môi trường Đô thị Nam Định quản lý, vận hành.
Có tổng mức đầu tư hơn 173 tỷ đồng từ nguồn vốn Ngân hàng Thế giới tài trợ, được trang bị 13 tổ máy công suất lớn.
Mỗi máy có khả năng tiêu 1,2 mét khối nước một giây.
Trạm bơm đưa vào sử dụng từ năm 2012, mặc dù đóng vai trò quan trọng trong việc tiêu úng, chống ngập cho thành phố Nam Định.
Nhưng do không có hệ thống xử lý, toàn bộ nước thải được bơm trực tiếp ra sông Hồng làm môi trường bị ô nhiễm.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của hàng trăm hộ dân.
Ruồi thì là rất nhiều, những ngày mùa hè, thế rồi là khi mưa thì ruồi vào trong nhà để vào đậu cái thức ăn, chúng tôi phải sử dụng 2-3 cái lồng bàn để đậy lên thức ăn. Thế.
Các trẻ em, người dân, người già ở trong làng, trong xóm thì thường hay là bị cái bệnh hô hấp.
Nhiều trẻ em là phải đi viện.
Đối với địa phương thì khi có những sự mất ô nhiễm môi trường ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Chúng tôi cũng đã có ý kiến, kiến nghị các cơ quan chức năng quan tâm và sớm có cái xử lý ô nhiễm ngay từ trước khi xả thải ra sông Hồng.
Trước đây, kênh dẫn nước thải từ trạm bơm Quán Chuột ra sông Hồng hoàn toàn lộ thiên.
Từ năm 2016, do người dân bức xúc kiến nghị nhiều.
Thành phố Nam Định đã cho xây thêm hệ thống nắp bê tông nhằm cải thiện tình trạng bọt bẩn và mùi hôi thối.
Tuy nhiên vào mùa mưa, khi việc tiêu nước thực hiện liên tục.
Người dân xã Mỹ Tân, huyện Mỹ Lộc vẫn phải sống chung với nguồn nước ô nhiễm cả ngày.
Đến nay sau 6 năm hoạt động, kênh xả thải vẫn chưa một lần được nạo vét.